Tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác, Công an quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối tượng Lê Thành Công, sinh năm 1978, trú phường Xuân Đỉnh, quận Bắc Từ Liêm để phục vụ cho công tác điều tra liên quan đến việc một bé gái 6 tuổi tử vong trên địa bàn.
Tại cơ quan công an, bước đầu đối tượng Lê Thành Công thừa nhận vào khoảng 11 giờ ngày 16 tháng 9 có đánh con gái mình. Đến khoảng 16 giờ cùng ngày, mẹ cháu bé có cho cháu ăn cháo và uống một viên Panadol thì cháu nôn nhiều nên đưa đến Bệnh viện Nhi Trung ương để cấp cứu.
Nhưng khi đến bệnh viện, bác sĩ xác nhận cháu bé đã tử vong ngoài bệnh viện và báo công an phường Láng Thượng, quận Đống Đa đến lập biên bản ghi nhận vụ việc.
Đến 15 h ngày 17 tháng 9, công tác pháp y tử thi đã được cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Quận Bắc Tử Liêm phối hợp với công an phường Láng Thượng, quận Đống Đa hoàn tất.
Đồng thời căn nhà nơi cháu bé cùng gia đình đang sinh sống cũng đã bị niêm phong để phục vụ cho công tác điều tra.
Vào ngày 17 tháng 9, cơ quan công an đã triệu tập Lê Thành Công đến để lấy lời khai, bước đầu tạm giữ hình sự để làm rõ sự việc.
hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ sự việc